Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu EC vừa có chuyến làm việc tại Việt Nam lần thứ hai về khai thác đánh bắt cá.
Và EC đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong việc chấm dứt tình trạng khai thác trái phép, không khai báo và không theo quy định.
Cụ thể, đại diện đoàn thanh tra EC đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam, quyết tâm chính trị và có nhiều tiến bộ so với đợt kiểm tra trước.
Đoàn thanh tra EC khẳng định Việt Nam đã có nhiều tiến bộ so với đợt kiểm tra lần 1 vào tháng 5 năm 2018 và đang đi đúng hướng.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn chưa gỡ được thẻ vàng trong đợt này vì vẫn còn tàu cá vi phạm IUU ở vùng biển nước ngoài.
Ngoài vi phạm khai thác cá tại các vùng biển quốc tế, thủy sản Việt Nam còn cần phải tập trung khắc phục việc không lắp đặt.
Hoặc không sử dụng các thiết bị giám sát hành trình, hạn chế trong kiểm soát tàu và thủy sản khai thác tại các tàu cá.
Bên cạnh đó, nhận thức của ngư dân.
Một số bộ phận của tổ chức cá nhân đảm nhận nhiệm vụ chống khai thác IUU vẫn chưa có sự chuyển biến đáng kể.